Dịch Covid 19 diễn biến phức tạp, gây ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động kinh doanh du lịch tại Bình Thuận.
Nhất là từ tháng 5 năm 2021 đến nay.
Cùng với nhiều địa phương trọng điểm du lịch, tỉnh Bình Thuận cũng đã lên phương án đón khách du lịch trở lại.
Theo đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận.
Lộ trình mở cửa đón khách du lịch sẽ chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu, dự kiến thí điểm đón khách vào cuối tháng 10.
Đối với các khách sạn từ 3 đến 5 sao hoặc tương đương.
Dịch vụ lữ hành, điểm tham quan đạt tiêu chí an toàn, được Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận.
Chủ yếu tập trung tại thành phố Phan Thiết.
Giai đoạn 2 sẽ được triển khai sau khi đánh giá hiệu quả của giai đoạn một.
Trước mắt, ngành y tế đẩy nhanh tiêm phòng vaccine cho toàn bộ lao động, nhân viên các khách sạn.
Điểm tham quan du lịch.
Mục tiêu muộn nhất đến đầu tháng 10 hoàn thành tiêm vaccine cho toàn bộ nhóm này.